Sau khi nhiều hãng truyền thông Mỹ đưa tin ông Joe Biden giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Lãnh đạo nhiều nước trên thế giới đã tiếp tục gửi lời chúc mừng tới ứng cử viên Đảng Dân Chủ.
Từ châu Âu, Thủ tướng Đức đã chúc mừng chiến thắng của ông Joe Biden.
Đồng thời nhấn mạnh tới tầm quan trọng của mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh khẳng định Washington là đồng minh quan trọng nhất của London.
Bày tỏ mong muốn hợp tác với chính quyền mới ở Mỹ về những thách thức chung.
Từ biến đổi khí hậu cho đến thương mại, an ninh.
Nhiều nhà lãnh đạo Trung Đông cũng mong muốn tiếp tục hợp tác với chính quyền mới tại Mỹ.
Tổng thống Iran hy vọng dưới sự dẫn dắt của chính quyền mới, Mỹ có thể trở lại thỏa thuận hạt nhân.
Tổng thống Iraq cũng bày tỏ hy vọng hai nước sẽ hợp tác chặt chẽ vì những mục tiêu chung.